Đã có 5 người thương vong trong một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 21 giờ ngày 11 tháng 1 tại khu vực tổ 13 khóm Đông Thành, phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vào thời gian trên, Trần Hữu Thắng trú tại ấp Bình Khánh, xã Mỹ Khánh điều khiển xe máy chở Mai Quốc Sử cùng trú tại địa phương.
Khi đến đoạn đường trên thì đâm trực tiếp vào xe máy chạy ngược chiều do anh Đỗ Minh Quyên, tạm trú tại phường Bình Khánh.
Phía sau có chở vợ là chị Liêu Thị Hiền và con là Liêu Đỗ Tiến Đạt, sinh năm 2000.
Cú đâm mạnh đã khiến anh Quyên tử vong tại bệnh viện, còn cháu Đạt, anh Sử và anh Thắng đang trong tình trạng nguy kịch.
Chị Hiền bị thương nhẹ, hai xe máy bị bẹp nát hết phần đầu.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, Công an huyện thành phố Long Xuyên đã phân công lực lượng tiến hành bảo vệ hiện trường, đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế vào lúc 22 h 15 phút ngày 11 tháng 1, trên địa bàn xã Phong An, huyện Phong Điền đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Một chiếc xe tải 12 tấn đã mất lái và bị lật, húc vào ba nhà dân.
Vào thời điểm trên, tài xế Trần Công Chiến, 24 tuổi, trú tại tỉnh Bình Định đang điều khiển xe tải 12 tấn mang biển số 70C 06166 chạy theo hướng Bắc Nam.
Khi đến km số 807 xã Phong An, huyện Phong Điền thì bị xe bị mất lái đâm vào ba nhà dân.

Thành phố giảm cả 3 tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương. Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đã triển khai có hiệu quả việc xử lý vi phạm giao thông qua camera giám sát và tổ chức dẫn bảo vệ tuyệt đối an toàn giao thông cho các sự kiện, các ngày lễ lớn trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai các phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn thủ đô.
Trong đó, nhiệm vụ trước mắt là đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, Tết Nguyên đán 2016, các lễ hội đầu xuân, bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Đồng thời phối hợp với ngành giao thông vận tải nghiên cứu tổ chức lại phân luồng giao thông, khắc phục các điểm bất hợp lý trong tổ chức giao thông, quan tâm kiểm tra xử lý lái xe taxi chưa được đào tạo chuẩn để kiến nghị cơ quan chức năng xử lý điều chỉnh quy trình sát hạch lái xe ô tô.
Thưa quý vị và các bạn, sau nhiều năm phải chịu đựng những phiền phức do ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường, ngột ngạt khói bụi, thì những ngày gần đây, người dân sống gần các nút giao thông như Khuất Duy Tiến, Thanh Xuân, nút giao Trung Hòa đã tận hưởng được khoảng thời gian thảnh thơi thoải mái. Vấn nạn tắc đường gây khó khăn trong việc đi lại, ô nhiễm môi trường đã cơ bản được giải quyết.

Hiện nay, khó khăn lớn nhất của ngành giao thông thủ đô đó là sự gia tăng nhanh của các phương tiện giao thông cá nhân.
Trong khi đó, kết cấu hạ tầng giao thông chưa thể đáp ứng nhu cầu này.
Bên cạnh đó, ý thức chấp hành luật giao thông của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Chính vì vậy, cùng với những giải pháp mang tính đột phá về xây dựng cơ sở hạ tầng.
Thì nhiều ý kiến cho rằng thành phố Hà Nội cũng cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nâng cao nhận thức của người dân.
Những nút giao thông như thế này đang tạo ra sự thuận lợi rất cơ bản cho người dân trong việc đi lại.
Những bức xúc liên quan đến ô nhiễm môi trường, ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông đã cơ bản được giải quyết.
Và để những công trình hiện đại được đầu tư lớn như thế này phát huy tối đa hiệu quả.
Thì chính mỗi người dân, mỗi chủ phương tiện cần nâng cao ý thức chấp hành luật lệ an toàn giao thông.
Để hạn chế tới mức tối đa những vụ tai nạn, đặc biệt là trong những dịp như trước, trong.
Và sau Tết Nguyên đán.
Hơn 200 là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai trong năm.